Công an phường Thanh Bình, quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng vừa phối hợp với quần chúng nhân dân.
Ở khu dân cư, khống chế thành công đối tượng Hoàng Minh Phong, quê ở tỉnh Thừa Thiên Huế.
Có hành vi dùng dao đâm vợ và mẹ vợ khiến cho hai người này bị thương tích nặng.
Trước đó vào tối ngày 8 tháng 8, do có mâu thuẫn với nhà vợ nên Phong bức xúc đến phòng trọ.
Của bà Nguyễn Thị Phương Loan, mẹ vợ, và chị Dương Nhi Quỳnh Hương, vợ, để trả thù.
Phong muốn gặp con nhưng bị nhà vợ ngăn cấm đuổi đi nên đã dùng dao thủ sẵn đâm trọng thương cả vợ và mẹ vợ.
Lúc này, người dân khu phố thấy tình hình liền xông vào khống chế đối tượng Phong và gọi báo lực lượng công an phường tiếp ứng.
Rất nhanh chóng, công an phường Thanh Bình và người dân đã khống chế, trấn áp kịp thời và tước được dao từ đối tượng Phong.
Đồng thời đưa người bị nạn đi cấp cứu.
Tại cơ quan công an, Phong khai nhận có ý định giết người xong sẽ tự tử.